Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố để tạm giam đối tượng Vi Minh Đạt.
Trú tại thôn Vàng Can, xã Cao Minh, huyện Tràng Định về hành vi dâm ô đối với người dưới 16 tuổi.
Qua điều tra vào tháng 8 năm 2021, nạn nhân sinh năm 2009 là em họ của Đạt qua nhà chơi.
Trong lúc nhờ nạn nhân giữ hộ thang để thay bóng điện trần nhà, Đạt đã bất ngờ có hành động khiếm nhã với nạn nhân.
Đến tháng 11 năm 2021, Đạt gọi một nạn nhân khác sinh năm 2006, trú cùng xã đến chơi, rồi thực hiện hành vi ở vùng nhạy cảm khiến nạn nhân hốt hoảng chạy về nhà.
Vào tối ngày 30 tháng 6, sau khi tổ chức nhậu nhẹt với bạn bè, Đạt tiếp tục có hành vi dâm ô đối với em họ.
Chỉ khi nạn nhân rằng co dùng tay chân đẩy đạp vào người Đạt thì Đạt mới chịu dừng lại.
Hiện công an huyện Tràng Định vẫn đang tiếp tục củng cố hoàn thiện hồ sơ để xử lý nghiêm đối tượng theo quy định.